Trú tại xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang cùng đồng phạm tàng trữ mua bán trái phép 541 bánh heroin.
Làm môi giới hối lộ, chống người thi hành công vụ, cố ý gây thương tích, không tố giác tội phạm, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng xảy ra tại các tỉnh Hòa Bình, Bắc Giang, Thái Nguyên và Lạng Sơn.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra đã truy xét và làm rõ tổng số ma túy các đối tượng đã mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển trái phép là 541 bánh heroin.
Tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên mức án tử hình đối với 8 bị cáo gồm Vũ Ngọc Sơn.
Dương Ngô Thắng, Nguyễn Thị Thịnh, Hoàng Văn Điệp, Nguyễn Xuân Hòa, Hoàng Trọng Quân, Liễu Văn Lị, Hoàng Tuyết Lan.
Trung thân đối với hai bị cáo Trần Thị Mai, Triệu Văn Đời, mức án từ 6 năm đến 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy đối với 6 bị cáo.
Kết thúc phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên y án tử hình đối với 8 bị cáo, hai án trung thân.
Riêng đối tượng Nguyễn Quang Viên do có tình tiết giảm nhẹ nên đã được giảm án từ 6 năm 6 tháng tù xuống còn 3 năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra lệnh bắt khẩn cấp các đối tượng Nguyễn Huy Bình.
Trương Thế Duy, Trần Trọng Hữu, Dương Hoàng Giang và Phan Vũ Linh về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ.
Vào đêm ngày 24 tháng 1, biết gia đình ông Phạm Đại Ngãi ở khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau vắng nhà.
Các đối tượng đã rủ nhau đột nhập trộm cắp tài sản.
Bọn chúng đã lấy đi số tài sản khoảng 12 lượng vàng, 87 chỉ vàng, 40 triệu đồng, điện thoại di động, máy tính bảng.
Và nhiều vật dụng có giá trị khác, ước tính trên 500 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Trương.
Trú tại xã Mai Đình, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tháng 6 năm 2015, Trương lên Yên Bái làm thuê cho cửa hàng Thiệp Bình.
Tại thành phố Yên Bái do anh Nguyễn Văn Bình làm chủ.
Trong các ngày 16 và 22 tháng 1 năm 2016, lợi dụng sơ hở của chủ nhà, Trương đã hai lần mở kết sắt.
Lấy đi gần 115 triệu đồng, mang đi tiêu xài hết 45 triệu đồng.
Đến ngày 25 tháng 1 năm 2016, đối tượng Nguyễn Văn Trương đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Cùng với số tiền 70 triệu đồng.
Vào đêm ngày hôm qua, Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và thu giữ trên 2 tấn mỡ động vật.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm tại nhà của ông Nguyễn Ngọc Chiến.
Trú tại thôn 6 xã Ia Bờ Hốc, huyện Chư Quynh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện gia đình ông Chiến đang chế biến, sản xuất mỡ động vật.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, nơi chế biến ẩm thấp, bẩn thỉu, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Gần 2 tấn mỡ thành phẩm được chất đầy trong 45 bao tải và vứt la liệt dưới nền đất trong vườn nhà.
Bước đầu ông Chiến khai nhận số mỡ này sẽ được bán cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Hạnh Phúc.
Có trụ sở tại xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh để chế biến dầu mỡ ăn.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến sáng nay ngày 28 tháng 1,
Đợt rét đậm rét hại đã làm hơn 7.600 con gia súc bị chết do đói và rét.
Về nông nghiệp và lâm nghiệp.
Gần 6.000 ha lúa, 81.000 ha mạ và gần 4.700 ha hoa màu bị thiệt hại.
Diện tích rừng bị tuyết phủ là trên 80.000 hectare.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh bị ảnh hưởng của đợt rét đậm rét hại.
Tiếp tục thành lập các đoàn công tác xuống các xã, thôn bản để vận động hướng dẫn nhân dân.
Thực hiện các biện pháp phòng chống rét đậm rét hại cho người và gia súc.
Đồng thời kiểm tra và thống kê tình hình thiệt hại để có biện pháp hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các huyện sử dụng nguồn ngân sách dự phòng của địa phương.
Hỗ trợ phát được trên 5.000 kg gạo và 26.600 m2 bạt che phủ chống rét. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 14 giờ. Xin kính chào tạm biệt.